Chiều ngày 24 tháng 6, trên địa bàn xã Cư Bư, thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Buôn Đôn của tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra một cơn mưa lớn kèm theo lốc xoáy, làm hàng chục ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng.
Rông lốc cũng làm gãy đổ nhiều cây xanh và trụ điện.
Lốc xoáy đã làm ít nhất 40 căn nhà bị tốc mái hư hỏng, trong đó có 10 căn nhà bị tốc mái hoàn toàn.
Rông lốc cũng làm gãy nhiều cây xanh và hai trụ điện bị gãy đổ, làm thôn 3, thôn 5 mất điện trong nhiều giờ liền.
Sáng nay 25 tháng 6, lãnh đạo xã Cư Bua và huyện Buôn Đôn đã cử người xuống hiện trường để kiểm tra thống kê số nhà dân và tài sản bị thiệt hại.
Cắt cử lực lượng xuống địa bàn hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.